Chỉ còn hơn 10 ngày nữa là nông dân tỉnh Quảng Bình bước vào sản xuất vụ đông xuân.
Tuy nhiên, những thiệt hại nặng nề do hai trận lũ kết vừa qua đã khiến cho bà con gặp nhiều khó khăn.
Do đồng ruộng bị vùi lấp hoặc sạt lở, giống cây trồng bị hư hỏng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Xã Thuận Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình nằm trên thượng nguồn sông Gianh.
Nên chịu ảnh hưởng nặng nề nhất trong hai đợt lũ vừa qua.
Bên cạnh những thiệt hại lớn về tài sản, lũ lụt còn xóa sổ nhiều hecta hoa màu.
Vùi lấp hàng chục hectare đất sản xuất nông nghiệp.
Ngoài ra, tình trạng sạt lở đôi bờ sông Gianh ngày càng ăn sâu vào đất sản xuất.
Đã khiến bà con gặp nhiều khó khăn trong việc triển khai sản xuất vụ đông xuân sắp tới. Cát hắn bôi dập hết sẵn hết là cổ cây hoa màu chứ dập hết, chứ là bôi lên một đống cát chứ thì trong được cơn cỏ đó mà ít bữa nó tính nắng chít chứ không có cái chí.
Tại huyện Tuyên Hóa, đợt lũ kép vừa qua đã khiến gần 16 hectare ngô bị ngập úng hư hỏng.
Hơn 135 hectare sắn bị vùi lấp, 230 hectare cỏ phục vụ chăn nuôi bị cuốn trôi.
Và hơn 100 hectare hoa màu bị xóa sổ.
Ngoài ra, có trên 5 mét kênh mương bị phá hỏng.
Nhiều bờ bao máy bơm nước cũng đã bị lũ cuốn trôi, phá hỏng không thể khắc phục.
Đây thực sự là một vấn đề nan giải đặt ra cho ngành nông nghiệp huyện Tuyên Hóa nói riêng và tỉnh Quảng Bình nói chung.
Về lĩnh vực nông nghiệp thì kịp thời khôi phục các cái tuyến mương.
Rồi kênh để đảm bảo cho cái vụ sản xuất đông xuân sắp tới là được tiến hành một thuận lợi.
Rồi ngoài ra là đảm bảo cung ứng các cái giống rồi vật nuôi.
Rồi là những cái điều kiện về kế hoạch sản xuất thời vụ để đảm bảo cho bà con nông dân là sớm là sản xuất để ổn định đời sống.
Để chuẩn bị cho vụ đông xuân sắp tới.
Ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Bình đang từng bước giải quyết hậu quả.
Do mưa lũ gây ra.
Tuy nhiên, do điều kiện ngân sách địa phương còn hạn hẹp.
Nên việc khắc phục còn gặp nhiều khó khăn.
Để bà con nông dân bước vào vụ đông xuân được thuận lợi.
Đảm bảo an ninh lương thực tại chỗ.
Rất cần sự chung tay giúp đỡ của các bộ ngành trung ương.